Tiếp tục thông tin về phòng chống Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 10.000 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Puyuen.
Cư trú tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân theo khu vực ưu tiên.
Công tác lấy mẫu sẽ bắt đầu vào ngày hôm nay, ngày 14 tháng 6.
Ban đầu, quận Bình Tân dự định cho công nhân tạm nghỉ làm để xét nghiệm tầm soát.
Tuy nhiên, qua rà soát số lượng công nhân cư trú tại phường Tân Tạo quá đông.
Khoảng từ 12 đến 13 ngàn người, nên quận quyết định thu hẹp phạm vi tầm soát.
Do đó công nhân Puyen trú tại phường Tân Tạo không được nghỉ làm như dự tính trước đó.
Mà chỉ được tạm nghỉ lúc lấy mẫu xét nghiệm, sau đó tiếp tục làm việc bình thường.
Trước đó vào ngày 9 tháng 6, công ty Puyuen ghi nhận một ca dương tính là nữ công nhân.
Làm việc tại phân xưởng may ở tầng 5 khu C.
Ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm 141 F1 đưa đi cách ly tập trung.
Hơn 348 F2 làm việc cùng tầng với nữ công nhân này được cách ly tại nhà.